Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi làm việc với công an 7 tỉnh thành phố gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang.
Về công tác đánh giá kết quả thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và tình hình kết quả thực hiện đề án 06 của Chính phủ, cụm địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Hội thảo, các đại biểu đã báo cáo kết quả thực hiện 15 ngày triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Cụm địa bàn tp Hcm và 7 địa phương giáp danh.
Qua đó, công an các địa phương đã điều tra khám phá hơn 1.200 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt và xử lý gần 2.300 đối tượng, đạt.
87,8%, triệt phá 35 băng nhóm tội phạm, tăng gần 95% so với cùng kỳ năm 2019, đã phát hiện gần 1.000 vụ vi phạm pháp luật về kinh tế.
Chín vụ phạm tội về tham nhũng và chức vụ.
Bên cạnh đó, việc thực hiện đề án 06 của chính phủ cũng được công an các địa phương khẩn trương triển khai để kịp tiến độ.
Nhất là vấn đề bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày một.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ về vai trò tầm quan trọng.
Và chỉ đạo sâu sát quyết liệt hơn nữa việc thực hiện phòng chống tội phạm đợt cao điểm, đánh giá đúng tình hình tội phạm thực tế xảy ra.
và thực hiện đề án 06 của chính phủ đạt hiệu quả cao nhất.
Các đơn vị cần chú trọng công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng phải gắn với đề án 06 nhằm góp phần phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục chủ động nắm tình hình, không để bị động bất ngờ, không đi sau tội phạm.
Có giải pháp ra soát, triệt phá các băng nhóm tội phạm, đặc biệt là tội phạm đường phố, các đường dây sản xuất, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép ma túy, vũ khí vật liệu nổ, pháo và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết Quý Mão 2024.
Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 11 vừa qua, Văn phòng Chính phủ và Bộ Công an đã tổ chức thí điểm triển khai.
Hai nhóm thủ tục hành chính liên thông dịch vụ công.
Gồm liên thông đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú, cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Và liên thông đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng, hỗ trợ chi phí mai táng.
Đây là hai trong bốn nhóm dịch vụ công liên thông được xác định trong 25 nhiệm vụ thiết yếu tại đề án 06.
Vậy việc liên thông thủ tục này sẽ mang tới những tiện ích nào cho người dân?
Ngay sau đây, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày nội dung này trong tiểu mục Đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, nếu như trước đây, khi một em bé sinh ra đời thì bố mẹ phải đi làm ba thủ tục hành chính ở ba cơ quan khác nhau.
Đăng ký khai sinh tại cơ quan tư pháp, đăng ký thưởng trú tại cơ quan công an và làm thẻ bảo hiểm y tế tại cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thì giờ đây chỉ cần một thao tác qua cổng dịch vụ công quốc gia đã có thể giải quyết cùng một lúc cả ba thủ tục hành chính này.
Tương tự, nếu gia đình khi có người thân không may qua đời.
Thì việc giải quyết thủ tục liên quan đến khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng và hỗ trợ chi phí mai táng.
Thì cũng chỉ cần thực hiện một lần, giải quyết được ba thủ tục hành chính.
Như vậy, khi thủ tục được cắt giảm, người dân đã không cần phải đi lại nhiều lần, giảm được thời gian, giảm thủ tục và giảm chi phí.
Tại bộ phận một cửa UBND xã Thanh Phong, anh Cảnh đến làm thủ tục đăng ký cho con gái mới sinh.
Qua hướng dẫn.
Anh trực tiếp thực hiện các thao tác trên cổng dịch vụ công.
Và chỉ trong 20 phút, bé Minh Anh, con gái anh đã được cấp giấy khai sinh và thẻ bảo hiểm y tế.
Mình làm giấy khai sinh mà đến đây một lần mà có thể nhận được rất là nhiều giấy tờ thì mình cảm thấy rất là vui.
Mình đánh giá là dịch vụ công này rất là thuận tiện cho người dân.
Và đặc biệt là với những cái gia đình mà có cái quỹ thời gian eo hẹp và hạn chế về cái việc đi lại.
Hà Nam là.
Một trong hai địa phương được lựa chọn thí điểm. Để đảm bảo cho công tác liên thông, hệ thống trang thiết bị, phần mềm, đường truyền cũng đã được lắp đặt, đưa vào thử nghiệm.
Đội ngũ cán bộ tiếp nhận giải quyết các thủ tục cũng đã được hướng dẫn, tập huấn, đảm bảo các hồ sơ trực tuyến được tiếp nhận và xử lý đúng quy trình.
Tránh một là tránh được sai sót, cái thứ hai nữa tránh phiền hà, cái tránh thứ ba nữa về cái thời gian đi lại.
Bây giờ người ta đã gửi thông tin trên hệ thống dịch vụ công điện tử.
Thì ông không có một lý do gì ông từ chối người ta về thời gian, về quy định.
Thực hiện các thủ tục trên môi trường điện tử và liên thông các thủ tục này để đảm bảo cho cái mục đích là phục vụ cho người dân.
Trong cái quá trình khi mà đi đăng ký khai sinh là chỉ cần làm kê khai một lần trên môi trường điện tử.
Từ đó thì cái dữ liệu thì sẽ liên thông giữa các đơn vị lẫn nhau.
Cùng với Hà Nam thì Hà Nội là địa phương đang triển khai thí điểm.
Hai dịch vụ công liên thông này tại tất cả Ủy ban nhân dân các cấp.
Theo thống kê thì mỗi năm có khoảng 2 triệu hồ sơ đăng ký khai sinh và có khoảng 600.000 hồ sơ đăng ký khai tử.
Và là nhóm thủ tục thuộc thẩm quyền giải quyết của nhiều ngành.
Đó là y tế, tư pháp, công an, lao động thương binh xã hội và bảo hiểm xã hội.
Thực tế thì đã có nhiều vướng mắc trồng chéo xảy ra trong quá trình người dân đi giải quyết các thủ tục hành chính.
Và việc hai nhóm dịch vụ liên thông này được triển khai thí điểm.
Như hiện nay được kỳ vọng sẽ giải quyết tình trạng cát cứ, cục bộ mỗi nơi một kiểu của các bộ ngành.
Bởi dữ liệu sẽ được kết nối, chia sẻ và dùng chung.
Ví dụ như là khi người dân thực hiện thủ tục đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú và cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Người dân tiến hành kê khai hồ sơ thông tin trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và hệ thống sẽ tự động trích xuất cùng một lúc sang các tờ khai khai sinh, tờ khai thường trú và tờ khai bảo hiểm xã hội.
Như vậy thì người dân chỉ cần kê khai duy nhất một lần, tất cả thông tin đã được so sánh, đối soát trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và quy trình thực hiện dịch vụ công liên thông này trên cổng dịch vụ công sẽ được thực hiện qua 6 bước.
Bao gồm bước 1 là thực hiện việc lựa chọn cơ quan thực hiện, bước 2 là kê khai, bước 3 là xem lại các tờ khai chi tiết.
Bước 4 là đính kèm thành phần hồ sơ. Bước 5 là lựa chọn hình thức trả kết quả và bước 6 là hoàn thành.
Có một điều đặc biệt là ngay trên cổng dịch vụ công quốc gia, người dân được trực tiếp tra cứu lại thông tin hồ sơ.
Có nghĩa là sẽ biết được hồ sơ đang được xử lý ở trạng thái nào, cơ quan nào đang giải quyết hay thời hạn tiếp nhận, thời hạn trả kết quả ra sao.
Với hai dịch vụ công liên thông này, người dân được đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Còn đối với cơ quan quản lý nhà nước sẽ giảm chi phí in sao hồ sơ, kết quả giải quyết.
Thời gian luân chuyển hồ sơ, khắc phục tình trạng sai lệch thông tin, làm giả hồ sơ và nâng cao chất lượng phục vụ người dân. Hiện nay thì khi có cái đề án 06.
Thì chúng tôi thấy rằng việc liên thông cả về các cái dữ liệu thì cũng đã hỗ trợ công dân rất là nhiều. Vì vậy thì đối với cấp phường, cấp cơ sở là một cái đơn vị mà phục vụ nhân dân trực tiếp trong cái việc thực hiện các cái thủ tục khai sinh cũng như là đăng ký khai tử, thì chúng tôi thấy rằng.
Việc thủ tục liên thông như thế này rất là thuận tiện cho người dân. Bảo hiểm xã hội các cấp chúng tôi cũng đã triển khai sẵn sàng để liên thông.
Về cơ sở dữ liệu thì bảo hiểm xã hội cũng đã triển khai rất tích cực.
Và đến thời điểm này thì các cấp của bảo hiểm xã hội luôn luôn sẵn sàng để cung cấp các dữ liệu đến với tổ chức và cá nhân.
Để phục vụ đảm bảo các quyền lợi của người dân và người lao động tốt nhất.
Với chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an thì chúng tôi đã phối hợp với Bộ Tư pháp.
Thì hiện nay thì báo cáo với các đồng chí là từ phường đẩy lên trung tâm tuyến quốc gia.
Thì trước kia là 7 ngày, nhưng hiện nay chúng tôi chỉ làm trong vòng 10 phút tới 20 phút.
Đã có kết quả để đẩy về chỗ trụ sở của công an phường để phục vụ cho người dân.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ chức năng cũng như phối hợp với các đơn vị của các bộ ngành.
Để làm sao giữa kết nối, đầu nối và đường truyền làm sao phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Và an toàn tuyệt đối thì mới được kết nối để phục vụ nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Tại buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban chuyển đổi số quốc gia đã nhấn mạnh.
Việc triển khai hai nhóm thủ tục hành chính liên thông dịch vụ công này.
Đã thể hiện quyết tâm, nỗ lực rất lớn của chính phủ, các bộ, ngành, địa phương.
Sau gần một năm thực hiện việc kết nối, chia sẻ các nguồn dữ liệu này.
Đây là việc làm khó nhưng bắt buộc phải làm và phải triển khai thật hiệu quả.
Không hình thức và phải kịp thời tháo gỡ ngay nếu có.
Khó khăn vướng mắc bởi đây là thủ tục hành chính có số lượng đối tượng thực hiện lớn.
Gắn với việc thực hiện quyền, nghĩa vụ và liên quan trực tiếp đến đời sống an sinh của người dân.
Sau thời gian thí điểm thì dịch vụ công liên thông này sẽ được nhân rộng triển khai trên toàn quốc.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2023. Và điều này sẽ mang tới rất nhiều lợi ích cho cuộc sống của người dân.
Khi cũng sau ngày 1 tháng 1 năm 2023 sẽ chính thức bỏ sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy theo luật cư trú.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi